Hiện các lực lượng chức năng của thành phố đã và đang khẩn trương ra soát, khoanh vùng, phong tỏa tạm thời các khu vực nguy cơ cao là nơi các bệnh nhân và các trường hợp tiếp xúc gần, tức F1 của các bệnh nhân đang sinh sống, làm việc hoặc từng lui tới.
Hẻm 106 đường Bình Tiên, phường 3, quận 6 đã được phong tỏa. Sau khi ca mắc COVID-19, bệnh nhân 1347 được công bố vào chiều ngày 30 tháng 11. Đây là nơi cư ngụ của bệnh nhân và gia đình.
Công tác giám sát cách ly khu vực này được tăng cường ở tất cả các lối vào hẻm, các ngõ ngách sau khi nơi này xuất hiện ca nhiễm thứ hai là bệnh nhi 1348, hàng xóm của bệnh nhân 1347. Người dân ở các con hẻm, khu vực lân cận cũng được khuyến cáo tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, cơ quan y tế cũng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân trong khu vực. Quận và phường tổ chức cung cấp nhu yếu phẩm cho các hộ dân. Với người thân đến tiếp tế lương thực, đồ dùng cho người dân trong hẻm, quân dân tự vệ sẽ nhận và khử trùng rồi đưa vào bên trong.